Và vào tháng 4 năm 2020, đoàn tàu metro đầu tiên sẽ được nhập về thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ cho công tác chạy thử tàu.
Ban quản lý đường sắt đô thị khẳng định sẽ đẩy nhanh tiến độ các hạng mục, quyết tâm đạt 85% khối lượng thi công theo kế hoạch đề ra.
Cụ thể, hạng mục ép cọc ván thép chuẩn bị cho công tác thi công lối ra vào từ F2 đến F5, gia công và lắp đặt cốt thép sàn, tường nhà ga Bến Thành, hầm đào hở Lê Lợi.
Thi công ván khuôn và đổ bê tông sàn tường nhà ga Bến Thành, hầm đào hở Lê Lợi và các hạng mục khác đang được triển khai đồng bộ.
Đến nay, công tác xây dựng kết cấu cơ bản đã hoàn tất và công tác lắp đặt đường ray đạt 62.
Dự kiến, đoàn tàu metro đầu tiên của tuyến metro số 1.